Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao chiều nay, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Liên quan đến vụ cháy xảy ra sáng ngày 14 tháng 12 tại Đài Loan, Trung Quốc, gây thương vong cho một số lao động người Việt, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Theo thông tin từ Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc, thì rạng sáng ngày hôm nay 14 tháng 12 năm 2017 đã xảy ra một vụ cháy tại khu vực nhà ở dành cho lao động và nhà kho của nhà máy sản xuất cách nhiệt ô tô tại thành phố Đào Viên, Đài Loan.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc đã cử cán bộ đến nơi xảy ra hỏa hoạn, khẩn trương tìm hiểu thông tin và sẵn sàng tiến hành các biện pháp bảo hộ công dân cần.

Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc thì vẫn tiếp tục cử cán bộ tại hiện trường theo dõi và phối hợp với các cơ quan chức năng của Đài Loan trong quá trình triển khai các hoạt động tìm kiếm, cứu hộ và cập nhật thông tin về các lao động Việt Nam tại đây.